đến thời điểm này thì các trường đại học đã khép lại một mùa tuyển sinh cho năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
2021-2022, nhìn lại mùa tuyển sinh vừa qua thì có thể thấy là bên cạnh một số ngành có điểm cao kỷ lục.
Từ 27, 28, thậm chí là trên 30 điểm.
Tuy nhiên thì một số thực tế là bên cạnh những ngành có điểm cao kỷ lục.
Năm nay lại tiếp tục xuất hiện một số ngành khoa học cơ bản khó tuyển sinh dù là điểm không cao.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo trong năm 2000.
Có 5 nhóm ngành là khoa học tự nhiên, nông lâm nghiệp và thủy sản.
Dịch vụ xã hội, khoa học sự sống, môi trường và bảo vệ môi trường.
Là những nhóm ngành có số lượng thí sinh nhập học thấp.
Mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận sau đây.
Trường Đại học Khoa học Tự nhiên Đại học Quốc gia Hà Nội, ngành địa chất học.
Năm nay chỉ có đúng 4 sinh viên tham gia đăng ký học.
Thay vì mục tiêu đào tạo là 30 sinh viên một lớp.
Nhà trường cho biết dù có nhiều chính sách học bổng và được tham gia nghiên cứu khoa học.
Nhưng điều này cũng không hấp dẫn các thí sinh theo học.
4 đến 5 năm gần đây, ngành địa chất tuyển sinh nói chung là rất khó khăn.
Ở tất cả trường đại học trong nước.
Mặc dù thì ngành địa chất rất cần cái nguồn nhân lực, đặc biệt.
Nguồn nhân lực chất lượng cao vì ngành địa chất thì đóng góp rất nhiều.
Cho sự phát triển của đất nước.
Ví dụ như là đóng góp đến 8 đến 10% GDP hàng năm.
Tuy nhiên thì ngành địa chất thực sự cái tên nó không được hot.
Như các ngành khác.
Trường Đại học Lâm nghiệp Hà Nội cũng cho biết, kết thúc xét tuyển đợt 1.
Nhà trường vẫn còn thiếu chỉ tiêu cho các ngành như quản lý tài nguyên rừng.
Lâm sinh, bảo vệ thực vật.
Cái sự hấp dẫn của một số cái ngành nghề truyền thống đặc thù của khối ngành.
Nông lâm ngư nghiệp ấy, thì trong những năm gần đây là cũng cái hiện tượng này là có.
Và các trường, đặc biệt là các trường trực thuộc các bộ ngành chuyên môn.
Thì cũng có những cái kiến nghị đối với các bộ.
Liên quan để có những cái chính sách để làm sao thu hút cái nguồn nhân lực.
Đối với những cái ngành đặc thù như vậy.
Làm sao để thu hút được thí sinh đến với những ngành học cơ bản?
Đang là bài toán đặt ra đối với các trường.
Có thể nói, bên cạnh những chính sách học bổng, phương pháp đào tạo.
Thì việc làm khi ra trường là điều các thí sinh hướng đến.
Thì tôi cho rằng là cái việc đổi mới cấu trúc chương trình đào tạo.
Là một cái việc hết sức quan trọng.
Bởi vì cái nhiệm vụ cao nhất của cơ sở giáo dục đào tạo.
Đấy là đào tạo kiến thức.
Nhưng đồng thời phải đảm bảo công ăn việc làm cho người học.
Vậy thì nếu như cái bằng cấp mà chúng ta kiến thức nó không tự đổi mới.
Chúng ta vẫn như mấy chục năm trước.
Thì như vậy rõ ràng chúng ta đã làm hạn chế cái khả năng công ăn việc làm cho người học.
Mà trong khi đó cái việc tuyển dụng như các bạn đã biết hiện nay.
Thì như vậy là rất là hạn chế.
Cái thứ hai nữa là cái nhu cầu kiến thức cũng liên ngành liên lĩnh vực rồi.
Thị trường lao động hiện nay đang rất cần những nguồn nhân lực.
Được đào tạo chuyên sâu từ các ngành khoa học cơ bản.
Điều cốt yếu vẫn là chương trình đào tạo ở các cơ sở cần đổi mới.
Nhiều chuyên gia cho rằng chương trình đào tạo của các cơ sở giáo dục đại học.
Cần được đổi mới theo hướng đào tạo liên ngành.
Theo đó, cơ hội việc làm của người lao động sẽ được mở rộng ở nhiều lĩnh vực.
Thay vì đơn ngành như trước.
Điều này sẽ giúp các trường giải bài toán tuyển sinh ở những ngành khoa học cơ bản.